Chỉ đạo quyết liệt, thực hiện các giải pháp nhằm khắc phục những tồn tại, hạn chế yếu kém, trong đó tập trung vào một số vấn đề sau đây. Tiếp tục rà soát để thực hiện, để hoàn thiện chính sách pháp luật có liên quan đến lao động, việc làm, giáo dục nghề nghiệp, đưa lao động Việt Nam ra nước ngoài làm việc theo hợp đồng. Tiếp tục rà soát, hoàn thiện chính sách pháp luật và tăng cường công tác quản lý nhà nước về bảo vệ, chăm sóc trẻ em, bảo đảm thực hiện quyền trẻ em, kịp thời phát hiện, tố giác, xử lý nghiêm các hành vi bạo lực, xâm hại trẻ em, xây dựng đề án huy động nguồn lực xã hội để hỗ trợ chăm sóc và bảo vệ trẻ em, nhất là trẻ em vùng khó khăn, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi. Kế hoạch sử dụng đất giai đoạn 2016 hay nghị quyết của Chính phủ về phát triển đánh giá hoạt động của các cụm công nghiệp, giám sát hoạt động xả thải. Ngày mai, Quốc hội sẽ dành cả ngày để tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ. Chiều nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón chính thức ngài Harjit Singh Sajjan, Bộ trưởng Quốc phòng Canada, thăm chính thức Việt Nam từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 6 năm
Ngay sau lễ đón, hai bộ trưởng đã tiến hành hội đàm.
Tại hội đàm, hai bên đã trao đổi về các vấn đề thế giới, khu vực cùng quan tâm, đánh giá kết quả hợp tác quốc phòng song phương thời gian.
Qua, thống nhất phương hướng, biện pháp tiếp tục thúc đẩy quan hệ quốc phòng song phương thời gian tới.
Trong đó, tập trung vào một số lĩnh vực tiềm năng như hợp tác về đào tạo, gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, an ninh biển, công nghiệp quốc phòng, quân y.
Chuyến thăm Việt Nam của Bộ trưởng Quốc phòng Canada lần này có ý nghĩa quan trọng, góp phần tăng cường quan hệ hữu nghị giữa chính phủ, quân đội và nhân dân hai nước.
Thúc đẩy quan hệ quốc phòng song phương ngày càng phát triển thực chất, hiệu quả, phù hợp với khuôn khổ quan hệ đối tác toàn diện được thiết lập giữa hai nước.
Kết thúc hội đàm, hai bộ trưởng đã chứng kiến lễ ký bản ghi nhớ về chương trình hợp tác và đào tạo quân sự của Canada.
Việc ký bản ghi nhớ này giúp Việt Nam có thêm cơ hội tham gia các khóa đào tạo đa dạng tại Canada, là bước phát triển quan trọng trong quan hệ quốc phòng, giúp hai bên thúc đẩy các nội dung hợp tác tiềm năng khác.
Cũng trong chiều nay ngày 5 tháng 6 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp ông Harjit Singh Sajjan, Bộ trưởng Quốc phòng Canada đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Canada Harjit Singh Sajjan đến Việt Nam.
Nhấn mạnh chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hai nước đang triển khai cam kết của lãnh đạo hai nước.
Nhằm thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện vừa được thiết lập vào năm 2017, hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Canada và mở ra chương trình mới trong quan hệ quốc phòng song phương.
Chủ tịch nước đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch và Bộ trưởng Harjit Singh Sajjan trong chiều nay.
Trong đó, hai bên đã ký bản ghi nhớ chương trình hợp tác huấn luyện quân sự Canada, khẳng định lãnh đạo nhà nước, chính phủ Việt Nam sẽ tạo điều kiện để hai nước thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai bộ quốc phòng.
Ông Harjit Singh Sajjan bày tỏ vui mừng sang thăm Việt Nam đúng vào dịp hai nước chuẩn bị kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ông Harjit Singh Sajjan thông báo với Chủ tịch nước về kết quả cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch và cho biết hai bên đã thống nhất phương hướng, biện pháp tiếp tục thúc đẩy quan hệ quốc phòng song phương thời gian tới.
Trong đó tập trung vào một số lĩnh vực tiềm năng như hợp tác về đào tạo, gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, an ninh biển, công nghiệp quốc phòng, quân y.
Qua đó thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Như chúng tôi đã đưa tin, chiều tối nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tổ chức trọng thể lễ đón đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Liên bang Micronesia do Chủ tịch Quốc hội Wesley Simina dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày mùng 5 đến ngày 15 tháng 6.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác với Micronesia. Trân trọng cảm ơn Micronesia đã ủng hộ Việt Nam trở thành thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Chủ tịch Quốc hội cũng bày tỏ vui mừng trước sự hợp tác tốt đẹp giữa hai nước trên các diễn đàn quốc tế và đa phương.
Tại hội đàm, hai chủ tịch Quốc hội cũng cho rằng quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa và du lịch thời gian qua chưa tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn trong thời gian tới, hai bên sẽ sớm ký thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực mà mỗi bên có thế mạnh.
Hai bên thiết lập các cơ chế hợp tác và đàm phán, tiến tới ký kết các hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư, tránh đánh thuế hai lần, hợp tác kỹ thuật, trao đổi thương mại hàng nông sản tiêu dùng, máy móc nông nghiệp.
Đặc biệt, Việt Nam có thể chia sẻ kinh nghiệm với Micronesia về phát triển nông nghiệp như trồng lúa và bảo đảm an ninh lương thực.
Trồng và chế biến sản phẩm từ cây công nghiệp, viễn thông, xây dựng cơ sở hạ tầng, phát triển du lịch.
Gần đây trong quan hệ hai nước nổi lên vấn đề ngư dân và tàu cá Việt Nam bị bắt giữ tại Micronesia. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng với quan hệ hữu nghị tốt đẹp vốn có.
Hai bên hợp tác xử lý tốt đẹp, bảo đảm quyền lợi ngư dân, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Ngay sau hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tổ chức tiệc chiêu đãi Chủ tịch Quốc hội Micronesia và phu nhân cùng đoàn đại biểu.
Ngày 5 tháng 6, đoàn công tác của Ban Kinh tế Trung ương do đồng chí Cao Đức Phát, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã làm việc với tỉnh Hà Nam về tiến độ và kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân và nông thôn ở tỉnh Hà Nam. Tại buổi làm việc, các thành
ngày năm sáu đoàn cốc tác của ban kinh tế trung ương do đồng chí cao đức phát ủy viên trung ương đảng phó trưởng ban kinh tế trung ương đã làm việc với tỉnh hà nam về tiến độ và kết quả thực hiện nghị quyết trung ương bảy mười về nông dân và nông dân ở tỉnh hà nam
ngày năm sáu đoàn cốc tác của ban kinh tế trung ương do đồng chí cao đức phát đã làm việc với tỉnh hà nam về tiến độ và kết quả thực hiện nghị quyết trung ương bảy mười về nông nghiệp nông dân và nông thôn ở tỉnh hà nam

Quốc tế thứ tư và là khóa tập huấn sĩ quan tham mưu Liên Hợp Quốc lần thứ hai trong khuôn khổ sáng.
Kiến các hoạt động gìn giữ hòa bình toàn cầu của Hoa Kỳ tổ chức tại Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Điểm mới của khóa tập huấn lần này chính là ngoài việc trang bị kỹ năng chuyên môn cho các sĩ quan.
Quân đội, còn trang bị cho các chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam sẽ tham gia gìn giữ hòa bình.
Liên Hợp Quốc, qua đó góp phần nâng cao nhận thức và kiến thức cho cán bộ, sĩ quan cũng như nâng.
Cao năng lực tổ chức các khóa tập huấn quốc tế về hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của.
Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam, hướng tới mục tiêu xây dựng cục thành cơ sở huấn luyện gìn giữ hòa.
Bình Liên Hợp Quốc đạt chuẩn khu vực và quốc tế, đủ năng lực tự huấn luyện và cấp chứng chỉ quốc.
Tế gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Khẩn trương xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân liên quan đến các vụ tai nạn giao thông đường sắt.
Nghiêm trọng thời gian qua, đồng thời khẩn trương chấn chỉnh công tác bảo đảm an toàn chạy tàu đối.
Với tất cả các đơn vị doanh nghiệp thuộc tổng công ty. Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể lưu.
Xử lý trách nhiệm đặc biệt là các chức danh nhân viên đường sắt trực tiếp phục vụ chạy tàu.
Tuyệt đối không được để xảy ra những vụ tai nạn tương tự như những vụ cuối tháng 5 2018 vừa qua.
Đồng thời tăng cường kỷ luật, kỷ cương trong thực hiện quy trình tác nghiệp, đón, tiễn tàu của nhân viên.
Gác chắn đường ngang và các chức danh nhân viên đường sắt trực tiếp phục vụ chạy tàu, kiểm tra.
Rà soát toàn diện việc thực hiện quy trình, quy phạm của các chức danh liên quan trong công tác tổ chức chạy tàu.
Bộ trưởng cũng yêu cầu Hội đồng Tư vấn Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức kiểm điểm, xác định rõ.
Trách nhiệm và xử lý theo thẩm quyền đối với tập thể, cá nhân có liên quan trong hội đồng thành viên.
Ban điều hành, ban nghiệp vụ và đơn vị trực thuộc tổng công ty theo quy định của pháp luật và của tổng công ty.
Kết quả xử lý báo cáo về Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Chiều ngày 5 tháng 6, sau 12 ngày xét xử và một tuần nghị án, Hội đồng xét xử phiên tòa xét xử vụ tai biến y khoa.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung vì vụ án có dấu hiệu vi phạm về tố tụng, chứng cứ.
Tội bị cáo chưa đầy đủ, có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm, nhiều tình tiết mới xuất hiện.
Theo hội đồng xét xử kiến nghị khởi tố đối với ông Hoàng Đình Khiếu, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Kiêm trưởng khoa hồi sức tích cực, kiến nghị khởi tố ông Trần Văn Thắng, nguyên trưởng phòng vật tư, trang thiết bị y tế.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình để làm rõ việc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử đề nghị điều tra làm rõ trách nhiệm đối với ông Trương Quý Dương, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Và ông Đỗ Anh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần Dược phẩm Thiên Sơn trong việc ký hợp đồng mua bán máy móc, sửa chữa, bảo dưỡng vật tư y tế.
Điều tra làm rõ trách nhiệm của bác sĩ Nguyễn Mạnh Linh, Phạm Thị Huyền và các điều dưỡng viên Nguyễn Thu Hằng, Đỗ Thị Điệp, Nguyễn Thị Hậu.
Liên quan đến việc chạy thận và bàn giao hệ thống lọc nước RO số 2 sau khi bảo dưỡng sửa chữa.
Đồng thời, hội đồng xét xử cũng đề nghị xem xét trách nhiệm của Bộ Y tế đối với việc ban hành công văn số 4342 gửi cơ quan cảnh sát điều tra.
Và số 2322 gửi văn phòng luật sư Nguyễn Chiến có nội dung mâu thuẫn về quy trình xét nghiệm mẫu nước RO theo tiêu chuẩn AAMI.
Chủ trương xã hội hóa của Bộ Y tế cho phép các cơ sở công lập.
Thực hiện liên doanh, liên kết góp vốn có đúng quy định hay không, trách nhiệm trong việc chậm ban hành văn bản pháp luật.
Hướng dẫn quy trình chạy thận nhân tạo, trong đó có quy trình kiểm soát chất lượng nước RO.
Xem xét trách nhiệm của Sở Y tế Hòa Bình trong việc cấp phép, quản lý, thanh tra, kiểm tra, giám sát các hoạt động của bệnh viện.
Trong đó có các hoạt động thận nhân tạo.
Chuyển sang những thông tin quốc tế, Tổng thống Guatemala Jimmy Morales vừa tuyên bố để quốc tang 3 ngày để tưởng nhớ các nạn nhân thiệt mạng trong vụ núi lửa Fuego phun trào.
Trước đó, Tổng thống Morales tuyên bố các bang đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng trong vụ núi lửa Fuego phun trào.
Đồng thời lên án những thông tin sai lệch trên mạng xã hội khi lấy các hình ảnh của núi lửa Kilauea tại Hawaii gây hoang mang trong dân chúng và những công dân Guatemala đang sinh sống ở nước ngoài.
Tới thời điểm hiện tại đã có 62 người thiệt mạng, khoảng 3.100 người phải sơ tán và hơn 1,7 triệu người khác đã bị ảnh hưởng trong thảm họa này.
Do tro bụi từ núi lửa bao phủ phần lớn thủ đô Guatemala, nhiều trường học, cơ quan và sân bay quốc tế đã phải đóng cửa.
Một liên minh châu Âu EU thống nhất và thịnh vượng cũng là lợi ích của Nga.
Đây là tuyên bố của Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra trước khi ông có chuyến thăm chính thức tới Áo.
Trả lời phỏng vấn trên đài truyền hình ORF của Áo, Tổng thống Putin khẳng định Nga có lợi ích khi EU thống nhất và thịnh vượng, bởi EU là đối tác thương mại và kinh tế quan trọng nhất của Nga.
Destabilisieren. EU càng gặp phải nhiều vấn đề thì Nga càng phải đối mặt với nhiều rủi ro và thách thức. Ich wünsche mir, dass Österreich und andere EU-Länder sich diese Idee aus dem Kopf schlagen. Do vậy, Nga cần hợp tác với EU. Nga không có mục đích chia rẽ bất kỳ điều gì hay bất kỳ ai trong EU.
Cộng hòa Áo là một trong số ít nước thành viên EU.
Vẫn duy trì quan hệ tốt đẹp với Nga trong bối cảnh khối này thời gian qua liên tục áp đặt các biện pháp trừng phạt Moscow.
Hồi tháng 3 vừa qua, Áo cũng không theo chân các nước EU trục xuất các nhà ngoại giao Nga.
Sau vụ cựu điệp viên hai mang ông Sergei Skripal và con gái bị đầu độc tại Anh hồi tháng 3 vừa qua, chính phủ Áo cũng bày tỏ mong muốn để mở các kênh liên lạc đối với Moscow.
Ngoài các cuộc hội đàm với lãnh đạo của chính phủ Áo, Tổng thống Putin sẽ tham dự một hội nghị doanh nghiệp với các đại diện của hai nước.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.